Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa thôi là chúng ta sẽ bước vào kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, Giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5. Đây được xem là kỳ nghỉ lễ dài ngày và việc phải chuẩn bị một số lượng lớn các chương trình đặc sắc phát sóng vào dịp này cũng đang đặt ra nhiều thử thách.
Với không ít phóng viên, biên tập viên của INTV. Với nhiều khán giả thì nghỉ lễ có thể là khoảng thời gian được nghỉ ngơi, giải trí.
Và xem những chương trình truyền hình yêu thích bên người thân và gia đình.
Và để đáp ứng được nhu cầu đó thì trong những tuần gần đây.
Các ekip phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân chạy đua với thời gian.
Để hoàn thành các chương trình phục vụ quý vị khán giả.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị khán giả cùng đến với một trong những hành trình như vậy.
Để hiểu hơn về công việc của những phóng viên INTV.
Vừa qua thì chúng tôi có thực hiện chương trình Việt Nam quê hương tôi tại tỉnh Tuyên Quang.
Thì tại đây thì chúng tôi cũng có những cái trải nghiệm.
Vô cùng thú vị khi mà đến với bà con, các đồng bào dân tộc.
Ở tại các vùng núi của tỉnh Tuyên Quang.
Thì thực sự là cũng có rất nhiều những cái kỷ niệm, cái ấn tượng đối với những cái bà con dân tộc ở đây.
Chúng tôi đã thực hiện chương trình tại huyện Chiêm Hóa và huyện Na Hàng.
Ở đấy thì có các bà con dân tộc Dao Tiền và bà con dân tộc Tày.
Chúng tôi thực hiện những cái chương trình để truyền tải về những cái vẻ đẹp của vùng đất.
Về văn hóa, về con người của tỉnh Tuyên Quang.
Để gửi tới khán giả cả nước.

Chuyên mục Việt Nam quê hương tôi.
Đối với cái chuyến công tác tại Tuyên Quang thì cũng có một số những cái khó khăn.
Nhưng mà đối với chúng tôi thì những cái khó khăn đấy có khi nó cũng là những cái kỷ niệm khó quên.
Khi mà chúng tôi thực hiện chương trình tại huyện Chiêm Hóa.
Thì khi quay chương trình múa chuông của bà con dân tộc người Dao.
Có lẽ là do thời tiết cũng không ủng hộ chúng tôi lắm.
Khi mà chúng tôi thực hiện cái chương trình thì bắt buộc phải quay những cái điệu múa ở ngoài trời.
Vì cần những không gian rộng.
Thế thì chờ đợi để được cái thời tiết đẹp.
Khi mà chuẩn bị để ra.
Tất cả bố trí sắp đặt ở ngoài rồi.
Khi quay thì trời sầm sì lại và bắt đầu mưa.
Mọi người ở đấy thì cũng rất nhiệt tình, cứ cố gắng để quay.
Thế nhưng mà theo nhận định của chúng tôi và một số người đấy thì chúng ta không thể quay tiếp được.
Vì thứ nhất là trời mưa thì sẽ ảnh hưởng đến cái hình ảnh.
Với thứ hai nữa là cái bộ quần áo, cái trang phục của bà con người Dao ấy.
Khi mà bị mưa vào thì cái màu đen nó sẽ loang ra cái màu trắng.
Khi mà bị loang cái màu ra như thế rồi thì sẽ bị xấu cái bộ trang phục.
Mà mỗi một cái bộ trang phục truyền thống của người Dao thì người ta rất là giữ gìn.
Thế cho nên là chúng tôi bắt buộc là chúng tôi phải thay đổi cái kế hoạch.
Tuy nhiên là vượt qua những cái thử thách đấy thì chúng tôi vẫn thực hiện được một số những cái chương trình.
Mà theo đúng cái kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt là trước khi chúng tôi về thì chúng tôi cũng phải dành một cái khoảng thời gian để gần gũi với bà con.
Để chuyện trò với bà con, để tìm hiểu xem là trong những cái nét văn hóa đặc sắc đấy.
Thì chúng ta sẽ khai thác vấn đề gì?
Bởi vì là những cái nét văn hóa thì rất là phong phú, rất là đặc sắc và rất là đa dạng.
Mà với cái thời lượng của chương trình giới hạn.
Cho nên chúng ta sẽ chỉ tìm và đưa lên những cái chi tiết thực sự là đặc biệt, thực sự là đặc sắc để gửi tới quý khán giả cả nước. Thưa quý
Chúng tôi rất mong nhận được nhiều hơn nữa những chia sẻ góp ý.
Kính mong quý vị tiếp tục đồng hành và tương tác với INTV tại website www.intv.gov.vn.
Hay trên các nền tảng số của truyền hình Công an Nhân dân trên YouTube.
Hoặc fanpage Truyền hình Công an Nhân dân trên Facebook.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị khán giả có thể gửi về cho chúng tôi qua hộp thư điện tử.
Kết nối a antv.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.